Thưa quý vị, xuyên suốt cả đêm qua cho đến thời điểm hiện tại thì lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Để có thể đưa bé trai bị lọt vào trụ bê tông ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp ra khỏi trụ.
Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Phước Thanh.
INTV Đồng Tháp đang có mặt ở hiện trường để cập nhật tiến độ cứu hộ.
Vâng, xin chào phóng viên Phước Thanh ạ.
Anh có thể cho biết là hiện tại thì công tác cứu hộ đã được triển khai đến giai đoạn nào được không ạ?
Thì hiện nay lực lượng cứu hộ đã khoan cọc nhồi để phá vỡ cấu trúc đất quanh trụ bê tông sâu 35 m.
Đến 9 giờ sáng nay, công đoạn đoạn ống lồng thép bao quanh trụ bê tông đã hoàn tất.
Lực lượng cứu hộ đang khẩn trương sử dụng nhiều thiết bị cũng như phương tiện chuyên dụng.
Bắt đầu đào đất xung quanh lồng thép lên.
Hiện lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục triển khai dùng mũi khoan nhồi để làm tơi đất.
Giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông.
Đến thời điểm thích hợp sẽ dùng cẩu đưa ống bê tông lên mặt đất để tiến hành các giai đoạn tiếp theo.
Dự kiến sẽ hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Vâng, vậy thì các lực lượng chức năng cũng như là các lực lượng chuyên môn đã có cái sự chuẩn bị.
Phương án như thế nào để có thể xử lý tùy theo tình huống phát sinh ạ?
Hiện nay chủ yếu là lực lượng thi công tại chỗ, công binh, phòng cháy chữa cháy.
Và các nhóm chuyên gia làm việc liên tục tại chỗ.
Trên dưới 100 người. Trên tinh thần khẩn trương, nhanh chóng nhất có thể.
Lực lượng cứu hộ vẫn tiếp tục duy trì công tác bơm oxy trong suốt quá trình cứu hộ.
Huy động tối đa mọi lực lượng cũng như phương tiện để cho công tác cứu hộ được tiến hành đảm bảo.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Phước Thanh về những thông tin vừa rồi.
Liên quan đến công tác cứu hộ cháu bé, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Là quá trình cứu nạn bé trai lọt vào trụ bê tông sâu 35 mét thì gặp rất nhiều khó khăn.
Và tiên lượng sức khỏe của bé rất xấu.
Phương pháp thi công thì vô cùng khó khăn bởi vì đây là những cái thiết bị chuyên dụng.
Ở trong một cái môi trường nó cũng đường xá đi lại khó khăn, điện nước cũng hạn chế.
Tuy nhiên những vấn đề này thì các đơn vị cũng đã khắc phục kịp thời.
Và triển khai liên tục, không ngừng nghỉ suốt ngày đêm.
Bất kỳ cái trở ngại nào thì tỉnh cũng, lãnh đạo tỉnh, các đơn vị chuyên môn cũng đều phối hợp với nhau.
Chỉ đạo giải quyết xử lý kịp thời, nhờ vậy nó không bị gián đoạn từ mấy ngày nay.
Em bé này đang trong tình trạng tiên lượng xấu, bởi vì các em bé đó cũng đã trải qua hôm nay đến ngày thứ tư.
Và rơi trong cái lòng ống hẹp, có khả năng bị đa chấn thương và trong cái môi trường thiếu thông khí.
Thì cái tiên lượng của em bé này là rất xấu. Vâng.
Cho dù là chỉ còn tia hy vọng mong manh thì các lực lượng vẫn sẽ nỗ lực đến cùng.
Để có thể cứu nạn cháu bé.
Điều kỳ diệu sẽ xảy ra.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về vụ việc chuyển đến quý vị trong các bản tin sau.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Cho Thanh Tùng, 27 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Công an tỉnh Đồng Nai xác định Cho Thanh Tùng là đối tượng đã dùng dao Thái Lan đâm một nhát.
Trúng vào ngực trái của đại úy Nguyễn Thế Đức, Phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Nguyên nhân dẫn tới vụ việc là do trước đó Tùng va chạm giao thông với hai người đàn ông.
Chưa rõ lai lịch nên xảy ra mâu thuẫn.
Đại úy Nguyễn Thế Đức cùng với ba đồng chí bảo vệ dân phố đang trên đường tuần tra.
Thì phát hiện Tùng cầm dao truy đuổi trên đường nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên Tùng không chấp hành mà còn dùng dao đâm đại úy Đức gây thương tích nặng.
Một nhóm thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy bên trong một quán karaoke.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Tam Bình phát hiện.
Bất ngờ ập vào kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Sala 68 thuộc ấp Mỹ Phú 1.
Xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, lực lượng công an phát hiện bên trong phòng hát số 2 và số 4.
Có 7 thanh niên gồm 5 nam 2 nữ trú tại tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Cà Mau.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Và một số vật chứng khác có liên quan.
Qua kiểm tra nhanh, 7 thanh niên trên đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội thuộc công an thành phố Cà Mau và chính quyền địa phương.
Vừa bao vây và bắt quả tang nhiều đối tượng đang đá gà ăn tiền.
Thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng tháo chạy.
Tuy nhiên 11 đối tượng đã bị tạm giữ.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng tạm giữ trên 12 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình hiện chỉ có duy nhất một trạm.
Đăng kiểm xe cơ giới đường bộ.
Vào dịp cuối năm, các phương tiện đã tập trung đổ dồn về đây.
Gây nên tình trạng ùn ứ và chờ đợi kéo dài.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Trước đây rất thưa thớt.
Phương tiện, mỗi ngày chỉ hơn chục xe đến làm thủ tục đăng kiểm.
Thời điểm hiện tại, nhất là dịp sát Tết Nguyên đán.
Các phương tiện đã tăng lên đột biến dẫn đến tình trạng ùn tắc.
Chờ được làm thủ tục như thế này.
Em cũng có đến đây cũng từ sáng, cũng chờ cũng khá lâu rồi ạ.
Chắc là em không chờ được đâu, chiều mấy em mới quay lại chờ thôi.
Bởi vì em chờ từ sáng muộn thì bây giờ thì người ta sắp nghỉ rồi.
Nói chung là công việc của bọn em thì thường xuyên là phải đi vào trong khu đăng kiểm này.
Như thế này thì bọn em cũng nó thay đổi rất là nhiều luôn đấy.
Bởi vì thứ nhất là thời gian này, thứ hai nữa là cái thủ tục quy trình cũng sẽ rất là khác.
Vâng, nó nghiêm ngặt hơn và mọi thứ thì.
Nói chung cái thời gian bọn em nó bị ở trong này bị nhiều quá.
Mình cũng kiểm tra lại và để đi kiểm tra để cho nó đỡ mất nhiều thời gian ấy.
Cũng thấy hơi khó khăn.
Tại vì là để cái thời gian mà bọn mình đi đăng kiểm ấy nó thời gian nó lâu quá, với lại chờ đợi nó quá lâu.
Cán bộ tại đây cho biết, tình trạng này đã kéo dài hơn 10 ngày nay.
Cả trung tâm chỉ có 8 đăng kiểm viên nhưng lượt xe tới khám tăng đột biến lên tới 100 xe một ngày.
Trong đó cũng có nhiều trường hợp xe bị từ chối đăng kiểm vì không đảm bảo yếu tố vận hành như trường hợp này.
Bây giờ cái cường độ đèn của anh nó không đạt.
Bây giờ anh đi khắc phục cho em là thứ nhất là anh thay đèn, thay hai cái bóng cường độ nó sáng hơn.
Để làm sao cường độ pha của anh đạt trên.

Và thứ hai là anh vệ sinh lại toàn bộ, xóa đèn và.
Của ốp đèn nhé. Sau đó đánh vòng quay lại anh em kiểm tra lại kỹ thuật để đèn cho anh nhé.
Trước khi đi đăng kiểm thì tôi cũng kiểm tra một số các công đoạn.
Vào đây cũng chưa, thì một số cái cũng chưa được ổn lắm.
Và cũng bên đăng kiểm cũng bảo đi thay một số cái mới.
Trước thực trạng một số trung tâm đăng kiểm như tại tp hcm.
Bắc Ninh bị cơ quan điều tra xử lý về sai phạm.
Trong quy trình đăng kiểm, nhiều trung tâm đăng kiểm xuất hiện việc dè chừng, sợ sai phạm.
Nhiều chủ phương tiện cũng tìm cách lách luật.
Trước thực trạng này, đòi hỏi mỗi trung tâm đăng kiểm.
Cần phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Không để xảy ra tình trạng sai phạm trong quá trình hoạt động của mình.
Sở Giao thông đã tổ chức họp với toàn thể cán bộ nhân viên của đăng kiểm.
Quán triệt thực hiện nâng cao đạo đức công vụ.
Trách nhiệm của người viên chức trong thực hiện nhiệm vụ.
Cử thanh tra xuống để có những đợt giám sát thường xuyên.
Cũng như là giám sát đột xuất với cả hoạt động đăng kiểm.
Ở dưới trung tâm đăng kiểm.
Để thực hiện tốt hơn công tác quản lý vận tải phương tiện.
Người lái, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hòa Bình đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan.
Tăng cường chỉ đạo siết chặt quản lý hoạt động kinh doanh vận tải khách.
Tổ chức tuyên truyền, phổ biến các văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn về lĩnh vực giao thông vận tải, tiếp tục thực hiện các giải pháp.
Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ và bảo đảm an ninh an toàn.
Trong hoạt động vận tải phương tiện.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Hà Thị Trang.
Trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi.

Từ đầu năm 2021, Trang tìm người cần vay tiền để thỏa thuận thế chấp tài sản.
Thủ đoạn của Trang là yêu cầu người vay phải đến văn phòng công chứng làm biên bản giao nhận tiền.
Để chuyển nhượng quyền sử dụng đất đối với tài sản thế chấp.
Sau khi hết thời gian thỏa thuận, nếu người vay không trả đủ số tiền gốc và lãi.
Thì tài sản thế chấp sẽ hoàn toàn thuộc quyền sử dụng của Trang.
Số tiền Trang cho vay giao động từ 100 triệu đồng đến 1,2 tỷ đồng.
Lãi suất 4 đồng một triệu đồng một ngày, tương đương 146% một năm.
Từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Trang đã cho nhiều người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Vay 4,9 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt quả tang.
Theo đó, vào khoảng 1 giờ sáng nay.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng Nguyễn Minh Hiếu, Huỳnh Hoàng Vũ.
Cùng chú tại tp hcm và Lê Văn Thành chú tại tỉnh Vĩnh Long.
Điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn ấp Xẻo Trích, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người và phương tiện của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ ba bịch ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng, tổng trọng lượng 125 g nghi là ma túy và một số tăng vật khác.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ thành phố Hồ Chí Minh đem về tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Nguyễn Hoàng Anh, 19 tuổi và Phạm Tuấn Vũ, 17 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Thống Nhất khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Liên quan đến vụ việc Nguyễn Quốc Hiệp 15 tuổi do dưới 16 tuổi nên cơ quan công an giao cho gia đình quản lý giáo dục.
Theo hồ sơ công an, ba đối tượng đã rủ nhau đi trộm cắp tìm nhà nào sơ hở trong bảo quản tài sản.
Thì đột nhập lấy mang bán tiền, lấy đi mang bán tiền, mang bán đi để chia nhau tiêu xài.
Từ đầu tháng 11 năm 2022 đến khi bị bắt, chúng đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tại xã Gia Kiệm.
Tài sản trộm được gồm nhiều trang sức bằng vàng như dây chuyền, lắc, nhẫn và tiền mặt.
Với tổng trị giá tài sản gần 130 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam đối với Trần Quốc Thanh, sinh năm 1991.
trú tại xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, Thanh là đối tượng có 6 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù lại tiếp tục tái phạm.
Vào chiều ngày 13 tháng 12 năm 2022, Thanh đang đi bộ đến khu phố 2 phường Dương Đông.
Thì phát hiện xe máy của chị Trương Thị Phương Thái.
Đậu bên đường có cắm sẵn chìa khóa không có người trông coi nên tiến sát lại xe nổ máy và nhanh chóng tẩu thoát.
Nhưng trên đường chạy đi tìm nơi tiêu thụ thì Thanh đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp hoạt động của các loại tội phạm, thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an các địa phương tại tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều tra khám phá nhiều vụ án, triệt phá nhiều nhóm tội phạm nguy hiểm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở các địa bàn dân cư, ghi nhận tại huyện Cam Lâm.
Đây là hình ảnh công an xã Cam Hải Đông, huyện Cam Lâm bắt quả tang một nhóm thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vào đầu tháng 12 tại một khách sạn trên địa bàn, thu giữ nhiều loại ma túy.
Qua đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ đối tượng bán ma túy cho nhóm này sử dụng.
Còn đây là đối tượng đã gây ra vụ trộm hơn 200 triệu đồng tại một cửa hàng ở xã Suối Tân.
Đây là vụ trộm với thủ đoạn rất tinh vi, hầu như không để lại dấu vết.
Nhưng với quyết tâm cao, sau 2 ngày triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra, công an huyện Cam Lâm đã bắt được đối tượng gây án, thu giữ tang vật là hơn 200 triệu đồng.
Công an huyện Cam Lâm đã xây dựng kế hoạch, đề ra các cái chỉ tiêu, các cái biện pháp cụ thể để thực hiện.
Chỉ đạo các lực lượng công an xã tăng cường tuần tra kiểm soát 24/24 trên địa bàn.
Đồng thời chỉ đạo các đội nghiệp vụ tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn theo từng loại đối tượng được phân công quản lý.
Từ đó đề ra các biện pháp cụ thể, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống, kịp thời có đối sách phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, trong hơn một tháng qua, các đội nghiệp vụ công an huyện Cam Lâm.
Phối hợp với công an các xã thị trấn.
Đã điều tra làm rõ 5 vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn, phát hiện bắt giữ 2 vụ, 11 đối tượng phạm tội về ma túy.
Công tác tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông được duy trì thường xuyên.
Hàng đêm, lực lượng công an xã liên tục tuần tra, đảm bảo khép kín địa bàn, tích cực phòng ngừa tội phạm.
Trong thời gian đến thì công an huyện Cam Lâm sẽ tiếp tục triển khai nghiêm túc kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.

Ngăn ngừa các loại tội phạm như là trộm cắp tài sản, các đối tượng mà tập trung đánh nhau gây rối để cho bà con được có cái Tết được yên vui, vui vẻ, hạnh phúc.
Hoạt động của một số loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm xâm hại tài sản.
Như trộm cắp, cướp giật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an huyện Cam Lâm, nhất là công an ở địa bàn cơ sở.
Sẽ tăng cường tối đa các biện pháp vừa tổ chức đấu tranh chấn áp.
Vừa thực hiện tốt các mặt công tác phòng ngừa, nâng cao ý thức tự phòng, tự quản cho nhân dân.
nhất là thời điểm mà tết nguyên đán quy mão hai nghìn hai mươi ba đang đến gần